Tối ngày 24 tháng 9, Công ty Cổ phần Văn hóa và Truyền thông Nhã Nam phối hợp cùng với Trung tâm Văn hóa Pháp tại Hà Nội đã tổ chức tọa đàm.
Tinh túy xứ An Nam xoay quanh bộ ba cuốn sách Tâm lý người An Nam, Nghệ thuật xứ An Nam và Bắc Kỳ tạp lục của các học giả phương Tây.
Tác giả của ba cuốn sách đều là những học giả người Pháp lần đầu tiếp cận với nền văn hóa phương Đông.
Nhưng đều đã khảo sát trên cơ sở nghiên cứu và thực tế trải nghiệm của bản thân khi sinh sống và gắn bó với xứ An Nam trong một thời gian dài.
Các tác giả đã khám phá, tìm hiểu về dân tộc Việt Nam và mang đến cho độc giả những ghi chép cụ thể, sinh động và thú vị.
Đến với buổi tọa đàm, các diễn giả đã làm rõ những nhận định cũng như góc nhìn có phần chủ quan của các tác giả về các phương diện văn hóa, tâm lý và nghệ thuật của người An Nam xưa.
Từ đó chia sẻ quan điểm, đối chiếu với thực tế để có một cái nhìn đa chiều và toàn diện hơn về con người và dân tộc Việt Nam.